Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ năm ngày 24 tháng 2.
Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Lực lượng chức năng tỉnh Ninh Bình thực hiện kiểm tra, phát hiện chủ xe chở nhiều thiết bị y tế không có chứng từ.
Nguồn gốc xuất xứ nên đã tạm giữ để điều tra.
Qua công tác trinh sát tại địa bàn tổ 1 phường Bắc Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Tổ công tác của công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình kiểm tra phát hiện xe ô tô do Phạm Văn Hiếu.
Trú tại phường Bạch Sam, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên điều khiển, vận chuyển 25.000 khẩu trang.
Mười đôi găng tay, 10.000 đôi găng tay y tế.
Quá trình kiểm tra, Phạm Văn Hiếu không xuất trình được hóa đơn, chứng từ, chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đồng thời khai nhận số khẩu trang và găng tay trên là do Hiếu nhận vận chuyển thuê từ tỉnh Hưng Yên.
Về thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Lực lượng công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện và bắt giữ xe khách vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Từ Đồng Tháp lên tp Hồ Chí Minh.
Theo đó, chiều ngày 23 tháng 2 năm 2022, tại khóm 5, thị trấn Tràm Chim, huyện Tam Nông.
Công an huyện Tam Nông tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô khách 66B 00514 do tài xế Phan Văn Minh.
Ngụ xã Tân Phú Trung, huyện Châu Thành điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện thu giữ 500 gói thuốc lá z.
Qua làm việc, Minh không xuất trình được giấy phép lái xe và thừa nhận vận chuyển số thuốc lá trên.
từ thành phố Hồng Ngự đến thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện công an huyện Tam Nông đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối tượng Minh.
Về hành vi điều khiển phương tiện không có giấy phép lái xe với số tiền 11 triệu đồng.
Đồng thời tiếp tục làm rõ, xử lý về hành vi vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Vừa qua, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã công bố giá bán thuốc Monopiravir.
Điều trị covid mười chín được cấp phép.
Giá bán giao động từ 8.675 đồng đến 12.500 đồng một viên.
Thông tin về giá thuốc được đăng tải công khai tại cổng thông tin của quản lý dược cụ thể.
Thuốc Monopiravir 400 mg dạng viên nang cứng do công ty cổ phần dược phẩm Poston Việt Nam sản xuất.
Có giá là 11 đồng, 11.500 đồng.
Một viên, dạng hộp có 1, 2, 5 vỉ nhân 10 viên một vỉ.
Thuốc Monopiravir 200 mg dạng viên nan của công ty cổ phần hóa dược phẩm Mekofa.
Có giá 8.675 đồng một viên, dạng hộp 10 vỉ nhân 10 viên.
Đơn vị thứ ba được Cục Quản lý Dược Bộ Y tế công bố giá bán là công ty trách nhiệm hữu hạn.
Liên doanh Stella Farm chi nhánh 1 có giá 12.500 đồng một viên, dạng viên nang cứng.
Mỗi hộp một vỉ hoặc hai vỉ nhân 10 viên.
Một hộp thuốc có giá từ 20 đến 40 viên đủ cho.

230 đồng đến dưới 350 đồng một hộp cho liệu trình 5 ngày.
Tổng cục Quản lý thị trường vừa ban hành công văn gửi Cục Quản lý thị trường các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương về tăng cường kiểm tra, kiểm soát mặt hàng kit test covid mười chín.
Trong công văn, Tổng cục nêu rõ, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Covid mười chín, nhu cầu mua kit test covid mười chín của người dân tăng cao.
Thời gian gần đây, theo phản ánh của các phương tiện thông tin truyền thông, mạng xã hội.
Có hiện tượng một số đối tượng buôn bán mặt hàng kit test covid mười chín và các sản phẩm thuốc điều trị covid mười chín.
Chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép lưu hành, có dấu hiệu nhập lậu, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không đảm bảo chất lượng.
Để đảm bảo quyền lợi, sức khỏe của người tiêu dùng, Tổng cục Quản lý thị trường yêu cầu.
Cục Quản lý thị trường các tỉnh chỉ đạo đội quản lý thị trường chủ động thu thập thông tin.
Tăng cường quản lý địa bàn để chủ động phát hiện, xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi buôn bán mặt hàng kit test covid mười chín.
Thuốc điều trị covid mười chín không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo chất lượng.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
Theo Tổng cục Phòng chống thiên tai, tính đến chiều ngày 23 tháng 2,
Đợt rét đậm rét hại tại các tỉnh Bắc Bộ.
Và Bắc Trung Bộ đã khiến gần 3.600 con gia súc bị chết.
Trong đó tại tỉnh Lai Châu, thống kê đến chiều 23 tháng 2.
Toàn tỉnh đã có hơn 100 con gia súc bị chết do giá rét.
Ngành nông nghiệp tỉnh Lai Châu đang tiếp tục phối hợp với các địa phương.
Đôn đốc hướng dẫn bà con chống rét cho đàn đại gia súc.
Sáng nay, các doanh nghiệp đồng loạt điều chỉnh giá vàng vượt 64 triệu đồng một lượng.
Theo đó, giá vàng niêm yết ở mức mua vào 63,55 triệu, bán ra 64,27 triệu đồng.
Tăng 250.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và 350.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với cuối phiên hôm qua.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao Sở Xây dựng chủ trì cùng các cơ quan và địa phương có dự án trên địa bàn.
Lập đoàn kiểm tra liên ngành để kiểm tra giám sát về quản lý sử dụng nhà ở xã hội.
Tập trung vào những vấn đề như xét duyệt đối tượng được mua, thuê, thuê mua nhà ở xã hội theo quy định.
Ngoài ra, lãnh đạo Hà Nội cũng yêu cầu làm rõ việc lập dự toán.
Xác định giá bán và giá bán thực tế của các chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội.
Từ ngày hôm nay, người bệnh đã có thể mua thuốc Moravia 400 do công ty Boston Việt Nam sản xuất.
Hoặc Monupiravir Stella 400 mg do công ty Stella Farm sản xuất.
Tại chuỗi nhà thuốc Long Châu trên 63 tỉnh thành.
Đây là hệ thống nhà thuốc đầu tiên phân phối thuốc kháng virus chính ngạch cho bệnh nhân F0 điều trị tại nhà.
Và có chỉ định của bác sĩ tại Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, giá xăng dầu tăng cao đang ảnh hưởng rất lớn đến hoạt động khai thác hải sản của ngư dân.
Việc bội thu nhưng vẫn thua lỗ do chi phí xăng dầu quá lớn đã khiến nhiều chủ tàu băn khoăn.
Giữa việc cho tàu ra khơi hay nằm bờ, dù đây đang là thời điểm khai thác hiệu quả nhất trong năm.
Vừa trở về sau chuyến biển khá thuận lợi, khai thác được hơn 7 tấn cá.
Thế nhưng ông Nguyễn Văn Ni lại không mấy phấn khởi.
Sau khi trừ phí tổn xăng dầu, số tiền chia lại cho lao động trên tàu cũng.
Không được bao nhiêu. Nhiều bạn thuyền vì thế mà cũng nghỉ việc.
Ông cho biết nếu chuyến ra khơi này không khá hơn, ông sẽ cho tàu nằm bờ. Giá dầu mà ten cô như đi á, chỉ có là tàu rồi ma kiếm được đâu triệu, nhưng mà mới.
Đầu năm cũng mới chuyến rồi, cũng vừa dính dính tổng chứ nói chung cũng chưa có tiền chia cho lao động nữa. Mà trong chuyến biển mười mấy ngày cũng cực khổ. Nên xăng dầu lên quá nên cái tiền mà còn thường một được hơn 3 triệu á là làm mới vừa xăng dầu rồi. Nên không có điều kiện mà để chia, chứ lao động cũng khó khăn. Để đảm bảo hoạt động trên biển từ 10 đến 15 ngày, mỗi tàu phải dự trữ hàng chục ngàn lít dầu.
Trước tình hình giá xăng dầu tăng cao liên tục, bà con ngư dân phải chi trả thêm một khoản tiền rất lớn.
Trong khi giá thủy hải sản lại không tăng. Điều này khiến nhiều tàu cá dù bội thu vẫn thua lỗ.
Tới thời điểm này thì qua theo dõi của chúng tôi thì cái lượng tàu nó đã bắt đầu ra khơi.
Thì nó cũng đã chùng lại.
Với mọi năm, trung bình mọi năm thì mỗi ngày thì ở cảng đây thì có khoảng là 35 đến 40 tàu ra khơi.
Nhưng mà hiện nay thì do cái ảnh hưởng của dịch Covid-19, cái giá cả thì nó lại không có tăng trong điều kiện.
Là thiếu hụt lao động và xăng dầu tăng.
Thì cái lượng tàu để đảm bảo ra khơi hiện nay thì tầm trung bình mỗi ngày có khoảng là 15 20 tàu.
Xăng dầu vẫn tăng quá.
Mà lại không có, cho nên là bạn đi mượn không được người.
Tóm lại là nói thế thôi nhưng mà bây giờ là hắn nằm vô dầu là nhiều.
Thế cho nên là anh em đi thì cũng không thu hoạch được bao nhiêu cả.
Dù đầu năm là thời điểm khai thác hiệu quả nhất trong năm.
Thế nhưng rất nhiều tàu cá chọn nằm bờ.
Bởi với giá xăng dầu tăng cao như hiện nay, nhiều chủ tàu lo sợ chưa ra khơi đã lỗ.
Như vậy giá xăng dầu tăng cao đã ảnh hưởng lớn đến đời sống người dân.
Bên cạnh đó, hầu hết doanh nghiệp, nhất là các đơn vị hoạt động trong lĩnh vực vận tải đường bộ.
Đứng trước nhiều khó khăn.
Thêm vào đó, chi phí đầu vào của doanh nghiệp sản xuất bị đội lên.
Dẫn đến những tác động lên giá cả hàng hóa thị trường.
Tiếp tục là phản ánh của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Kinh doanh trong lĩnh vực vận tải, chưa bao giờ anh Thành lại thấy áp lực đè nặng về tài chính như lúc này.
Hiện giá xăng đang tăng cao.
Cận với mức gần 27.000 đồng một lít.
Khiến anh Thành cũng như nhiều doanh nghiệp khác gặp vô vàn khó khăn.
còn với các lái xe taxi hay nhiều người tiêu dùng khác

Còn với các lái xe taxi hay nhiều người tiêu dùng khác thì giá xăng dầu tăng cao đã gây ra các xáo trộn trong công việc và cuộc sống của họ, nhất là khi.
Dịch bệnh COVID-19 vẫn chưa có dấu hiệu kết thúc.
Giá xăng rất chi là cao.
Bọn mình đi làm thì nói thật sự là cũng rất phải là căn kê.
Cũng mong là nhà nước điều chỉnh cái giá xăng nó phù hợp hoặc là giá cả nó tương xứng với lại giá dịch vụ.
Em cảm thấy là so với giờ trước thì cũng tăng khá là đáng kể.
Bởi vì là xe thì đổ cần nhiều xăng ấy, mà em đi lại cũng khá là nhiều.
Thì chính bởi vì là nó tăng như thế nên là đôi lúc mà mình đi lại thì mình cũng phải lăn tăn.
Suy nghĩ nên là sau đó những cái chi tiêu hàng ngày thì cứ mỗi cái mình đều phải cắt giảm một chút.
Thì mình nghĩ tiền xăng nữa, bởi vì là công việc của em thì chủ yếu là phải đi lại khá là nhiều.
Hiện giá xăng tiếp tục được điều chỉnh tăng thêm gần 1.000 đồng một lít.
Neo ở ngưỡng hơn 26.000 đồng một lít đối với xăng RON 95.
Và xăng E5 RON 92 là hơn 25.000 đồng một lít.
Giá dầu diesel là 20.800 đồng một lít.
Đang khiến nhiều doanh nghiệp vận tải đối mặt với áp lực tăng giá cước.
Nỗi lo mất khách hàng và chịu thua lỗ.
Giá xăng dầu tăng cao cũng gây áp lực tới đời sống người dân.
Và các hoạt động sản xuất khác của thị trường.
Với mức tăng của giá xăng, mặt bằng giá cước vận tải mới sẽ được hình thành.
Và nó tác động đến người dân doanh nghiệp, làm chậm thêm quá trình phục hồi thị trường vận tải.
Nhu cầu đi lại của hành khách sau đại dịch Covid-19. Vậy cách nào để ổn định giá xăng dầu đang là bài toán được đặt ra. Tôi cho rằng trước hết là về điều tiết.
vậy cách nào để ổn định giá xăng

Giá thì tôi đề nghị là phải cải cách, xóa bỏ cái cơ chế điều hành giá theo chu kỳ hiện nay.
Chu kỳ hiện nay nó có cái bất lợi là gì?
Là người ta sẽ ghim hàng để chờ đợi.
Và thứ hai là nó luôn luôn lệch pha với thị trường thế giới.
Bởi vì lấy cái chu kỳ trước để tính giá cho cái chu kỳ sau cho nó bị lệch pha.
Mà chúng ta càng nén lại, giống như là cái đợt Tết này vừa qua chúng ta không điều chỉnh.
Chúng ta nén 20 ngày thì chúng ta phải điều chỉnh 1.000.
Cải cách theo hướng là gì?
Bỏ cái chu kỳ định giá và định giá bám sát giá thị trường thế giới.
Và các yếu tố, khi các yếu tố hình thành giá nó thay đổi, chúng ta điều chỉnh luôn.
Giống như các nước đang áp dụng cơ chế thị trường.
Và cái hiệu quả thì nó không có cái chuyện là nhảy cóc cái mức giá gây sốc cho nền kinh tế.
Qua trao đổi với phóng viên, ở góc độ khác, một số chuyên gia lại cho rằng.
Có nhiều cách để hạ giá xăng dầu nhằm đảm bảo ổn định thị trường trong nước.
Cái việc mà chúng ta xem xét để giảm tiếp cái giá xăng dầu trở thành một vấn đề cực kỳ khó khăn.
Mà chúng ta phải cân đối để từ đó đảm bảo cái nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Đảm bảo cái tính phù hợp giữa cái giá xăng dầu của chúng ta.
Với cái giá xăng dầu của các quốc gia có chung đường biên giới.
Được biết, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã trao đổi tính toán các biện pháp, công cụ.
Có thể vận dụng để thực hiện việc giảm giá xăng dầu.
Bao gồm nắm bắt số dư quỹ BOG, nguồn cung ứng xăng dầu của doanh nghiệp sản xuất nhập khẩu.
Cân nhắc có thể giảm được một số loại thuế, đơn cử như thuế bảo vệ môi trường với xăng E5.
5 RON 92. Ngoài ra, Liên Bộ sẽ tiếp tục phối hợp với các đơn vị để điều hành giá xăng dầu.
Phục vụ tốt nhất cho nền kinh tế, bảo đảm hỗ trợ cho người dân, doanh nghiệp.
Và thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại